Tối ngày 21 tháng 3 theo giờ Việt Nam, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã bắt đầu cuộc hội đàm chính thức tại Điện Kremlin trong khuôn khổ chuyến thăm của nhà lãnh đạo Trung Quốc tới Moscow.
Đây cũng là chuyến công du đầu tiên của nhà lãnh đạo Trung Quốc tới Nga.
Kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào cuối tháng 2 năm ngoái.
Cuộc gặp thượng đỉnh giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đánh dấu cuộc gặp lần thứ 40 giữa hai nhà lãnh đạo này.
Tổng thống Putin đã chào đón nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình tại Điện Kremlin.
Theo hãng tin TASS, hai nhà lãnh đạo thảo luận về việc thúc đẩy phát triển hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện.
Và hợp tác chiến lược giữa Nga và Trung Quốc, trao đổi quan điểm về các vấn đề lớn của khu vực và thế giới.
Liên quan đến Ukraine, Tổng thống Putin một lần nữa khẳng định với Chủ tịch Tập Cận Bình rằng.
Ông luôn cởi mở với tiến trình đàm phán.
Trong ngày 21 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng đã hội kiến Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin tại Moscow.
Chuyến thăm Nga của Chủ tịch Tập Cận Bình trùng thời điểm Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio thực hiện chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine.